Tám nhà hàng tiệc cưới tại thành phố Đà Nẵng vừa bị xử phạt hành chính do có hành vi xả thải vượt quy chuẩn.
Đây đều là các nhà hàng nằm trên địa bàn quận Hải Châu bị phản ánh gây ô nhiễm khi xả thải trực tiếp ra sông Hàn.
Trước đó, trong quá trình kiểm tra thực tế tại 12 nhà hàng tiệc cưới nằm tại khu vực Bắc tượng đài tưởng niệm đường mùng 2 tháng 9.
Lực lượng chức năng Ủy ban nhân dân quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng đã phát hiện 8 nhà hàng không thực hiện cam kết về bảo vệ môi trường.
Các mẫu nước thải lấy tại các cơ sở đều có thông số vượt so với quy chuẩn tối đa cho phép.
Ubnd quận Hải Châu quyết định xử lý vi phạm hành chính đối với 8 cơ sở với tổng số tiền xử phạt là 54 triệu đồng.
Về hành vi thực hiện không đúng một trong các nội dung kế hoạch bảo vệ môi trường, đồng thời lập biên bản nhắc nhở đối với các trường hợp còn lại.